Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Thủ đô ngày mới được phát sóng trên truyền hình Nhân dân.
Như thường lệ, mở đầu chương trình sẽ là một số tin tức sự kiện diễn ra trong tuần qua trên địa bàn thủ đô. Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung vừa tiếp đoàn không quân Pháp tới thủ đô Hà Nội trong khuôn khổ chiến dịch Pegasus. Thay mặt cho đoàn cảm ơn sự tiếp đón trọng thị.
Trong lĩnh vực văn hóa du lịch, đặc biệt là hợp tác bảo tồn, tôn tạo các công trình Pháp trên địa bàn thủ đô. Bên cạnh đó, Hà Nội cũng hợp tác chặt chẽ với cơ quan phát triển Pháp thực hiện dự án đường sắt đô thị số 3.
Cùng các doanh nghiệp Pháp xây dựng bản đồ quy hoạch 3D Hà Nội, xây dựng chợ đầu mối và triển khai các dự án quan trắc không khí.
Hà Nội cũng đang tích cực phối hợp với các cơ quan đại diện Pháp chuẩn bị cho các chuyến thăm cấp cao của lãnh đạo Pháp tới Việt Nam thời gian tới.
Tại buổi giao ban báo chí do Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội tổ chức vào chiều ngày 28 tháng 8, lãnh đạo.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cho biết, trong năm học mới 2018-2019, nhiều lớp học sẽ quá tải sĩ số, có nơi lên đến 60 đến 70 học sinh.
Thực tế việc quá tải sĩ số là điều bất khả kháng do cả nguyên nhân khách quan và chủ quan, trong đó có nguyên nhân do thiếu trường, thiếu lớp.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội sẽ thực hiện mọi biện pháp để giảm bớt tỷ lệ học sinh trái tuyến và bổ sung phòng học.
năm học hai nghìn mười tám hai nghìn mười chín tất cả các trường hà nội sẽ có nơi lên đến sáu mươi bảy mươi học sinh
Trường học trên địa bàn thành phố Hà Nội sẽ đồng loạt khai giảng vào ngày 5 tháng 9.
Ông Lê Ngọc Quang cũng cho biết năm học này không bắt buộc học sinh phải mua đồng phục mới.
Đồng phục nhà trường phải thiết kế giản dị, kiểu dáng phù hợp với lứa tuổi học sinh và văn hóa của địa phương.
Đặc biệt, các trường không được để một học sinh nào vì chưa có đồng phục mới mà không được vào trường học.
Theo lãnh đạo Ban Quản lý dự án đường sắt, hiện.
Dự kiến từ ngày 20 tháng 9 sẽ thực hiện căn chỉnh, chạy thử liên động toàn hệ thống của dự án.
Theo kế hoạch, Bộ Giao thông Vận tải đã báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Thời gian tàu chạy thử trung bình 3 đến 6 tháng trước khi khai thác thương mại.
Mỗi đoàn tàu có 4 toa dài khoảng 80 mét, sức chứa lên đến 1.000 khách.
Tàu sẽ dừng tại mỗi ga để hành khách lên xuống khoảng 30 giây.
Tần suất chạy từ 6 đến 7 phút mỗi chuyến, giờ cao điểm có thể giảm xuống 2 đến 3 phút mỗi chuyến.
Tàu có thiết kế vận tốc 80 km trên giờ.
Song vận hành tốc độ trung bình là 30 km trên giờ do các ga cách nhau chỉ hơn 1 km.
Sở Xây dựng Hà Nội vừa công bố danh sách 372 hộ gia đình được mua nhà tái định cư trên địa bàn thủ đô.
Nhưng chưa liên hệ với ban quản lý các công trình nhà ở và công sở ký hợp đồng mua bán nhà.
Cũng chưa nộp tiền và nhận nhà.
Theo Sở Xây dựng Hà Nội, trong thời gian 60 ngày kể từ ngày thông báo.
Những hộ dân có tên trong danh sách vẫn không liên hệ với ban quản lý để hoàn tất thủ tục mua nhà.
Sẽ được tổng hợp báo cáo cấp thẩm quyền xử lý theo quy định.
Tình trạng nhà tái định cư xây dựng xong nhưng không có người đến nhận không phải mới xảy ra tại Hà Nội.
Trước đó, công ty cổ phần xây dựng số 3 Hà Nội từng phải đề xuất thành phố cho phép phá bỏ toàn bộ 3 tòa nhà tái định cư tại Sài Đồng.
Bởi xây dựng xong cách đây hơn 10 năm, nhưng các hộ dân không đồng ý việc nhận tái định cư bằng căn hộ mà phải là đất nền.
Vì thế cả ba tòa đều bị bỏ hoang từ khi xây dựng đến nay.
Nhằm tiếp tục thực hiện đề án thí điểm quản lý các cửa hàng kinh doanh trái cây trên địa bàn các quận nội thành Hà Nội.
Những tháng cuối năm 2018, thành phố phấn đấu hết quý 3 năm 2018, 100.
Cửa hàng kinh doanh trái cây tại các quận được cấp biển nhận diện.
Theo đó, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội vừa có công văn.
Yêu cầu các sở ngành, đơn vị liên quan và Ủy ban nhân dân các quận đẩy mạnh công tác thông tin.
Tuyên truyền, tập huấn các quy định của pháp luật và thành phố trong hoạt động kinh doanh trái cây.
Thành phố Hà Nội yêu cầu các đơn vị tiếp tục hướng dẫn các cửa hàng kinh doanh trái cây.
Hoàn thiện việc cấp đăng ký kinh doanh, các loại giấy tờ về an toàn thực phẩm và các điều kiện khác theo quy định của đề án.
Bên cạnh đó, các lực lượng chức năng tăng cường công tác kiểm tra định kỳ hoặc đột xuất hoạt động kinh doanh trái cây trên địa bàn.
Kiểm soát và xử lý vi phạm trong quá trình lưu thông, vận chuyển trái cây, kinh doanh trái cây, kiểm tra xử lý nghiêm.
Giải tỏa mọi trường hợp kinh doanh trái cây lấn chiếm lòng đường, vỉa hè.
Các trường học trên cả nước đã và đang có sự chuẩn bị tốt nhất để chào đón sự kiện bắt đầu một năm học mới với những niềm vui và thành công.
Hòa chung không khí đó, nhiều trường học trên địa bàn Hà Nội cũng đang khẩn trương hoàn thành những công đoạn cuối cùng để chuẩn bị cho lễ khai giảng.
Huyện Chương Mỹ, Hà Nội, một trong những địa bàn chịu nhiều thiệt hại của đợt ngập lụt vừa qua.
Cũng đã cố gắng khắc phục khó khăn để thầy và trò nơi đây có thể kịp thời đón chào năm học mới.
Xin mời quý vị và các bạn cùng xem phóng sự của chúng tôi. Ghé thăm nhà chị Nguyễn Thị Vui tại.

Cuộc sống của ba mẹ con thêm vất vả. Nhưng mọi lo lắng về năm học mới đã được xoa dịu phần nào.
Với chị Vui, khi nhà trường, cô giáo chủ nhiệm, chính quyền địa phương cùng các nhà hảo tâm đã hỗ trợ rất nhiều.
Mấy hôm nay các cháu cũng chuẩn bị, các cô cũng chuẩn bị một chút cho chơi một chút đấy nghe để cho các cháu có một tí vui vẻ trong ngày khai giảng. Thì cũng.
Các cô cũng chuẩn bị thì là cháu cũng chiều nay hoặc là buổi sáng đến lớp các cô cũng dạy học ở đâu các cô.
Một tí văn nghệ ra về cũng thấy con cũng vui vẻ, cũng sách vở cũng đầy đủ mà bài tập cũng đầy đủ mà cũng có tí văn nghệ cũng vui vẻ nên cũng như thế thế cũng thấy vui.
Đã trải qua ba mùa tựu trường, nhưng cô bé Nguyễn Thị Ngọc Hoa vẫn không giấu nổi niềm hân hoan và háo hức.
Con rất thích và con có nhiệm vụ là những ngày hôm ấy con sẽ phải múa một bài ạ.
Khai giảng ở trường con sẽ có nhảy múa, các trò chơi vui chơi và gặp lại bạn bè.
Đó cũng là tâm trạng chung của rất nhiều trẻ em vùng rốn lũ Chương Mỹ.
Bởi chỉ cách đây gần một tháng thôi, cả huyện chìm trong biển nước.
Sau cơn bão số 3, mưa kéo dài cùng với lũ ở rừng ngang của Hòa Bình đổ về nên Chương Mỹ đã có 13 xã ngập sâu trong nước.
Đó là những xã như Nam Phương Tiến, Hoàng Văn Thụ, Tốt Động, Tân Tiến và Quảng Bị.
Một số trường học thuộc các xã đó ngập sâu trong nước và ngập nặng nhất là trường tiểu học Nam Phương Tiến A.
Trường Trung học cơ sở Nam Phương Tiến A, trường Mầm non Nam Phương Tiến khu A, trường Trung học cơ sở Hoàng Văn Thụ và trường Tiểu học Quảng Bị khu B.
Các trường bị ngập sâu trong nước trong khoảng thời gian dài từ ngày 22 tháng 7 cho đến ngày mùng 10 tháng 8 thì nước mới rút hết.
Phòng giáo dục thì đã chỉ đạo các nhà trường.
Là trên cái tinh thần chuẩn bị nước rút đến đâu thì phải làm công tác vệ sinh môi trường đến đó.
Đồng thời báo cáo với Ủy ban nhân dân xã, Ủy ban nhân dân huyện để phối hợp với các đơn vị bộ đội cũng như là công an.
Đến để giúp các nhà trường trong cái công tác dọn rửa vệ sinh môi trường cũng như là tẩy uế môi trường.
Và đặc biệt là đối với các trường mầm non là cũng yêu cầu các nhà trường ngoài cái việc tổng vệ sinh môi trường, tẩy uế môi trường ra.
Thì cũng phải tẩy uế toàn bộ các cái đồ.
Dùng trang thiết bị để chuẩn bị cho công tác bán trú, chuẩn bị cho năm học mới.
Tưởng chừng như mọi việc học hành của các con sẽ phải chậm lại, thì nay niềm vui lại tràn về bất tận.
Tiếng chống đội như giòn giã hơn, tươi vui hơn. Dường như ai cũng muốn chạy đua với thời gian để kịp ngày khai giảng.
Và chúng tôi đã khắc phục hậu quả do mưa lũ để lại.
Và đến giờ phút này.
Thì toàn bộ nhà trường chúng tôi đã được sửa sang chỉnh trang trường lớp, chuẩn bị bước vào năm học mới.
Thế và với một cái tâm thế là vượt qua bão lũ để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ của năm học 2016.
Thầy và trò nhà trường đã khắc phục hoàn thành tất cả những cái trang thiết bị cơ sở vật chất trên lớp học cũng như là toàn trường.
Chúng tôi đang chuẩn bị rất tốt để chào đón năm học mới.
Một cách vui vẻ.
Mặc dù nhiều công việc ngổn ngang, mặc dù nhiều thiệt hại do lũ và ngập kéo dài.
Chính quyền địa phương, các thầy cô tại Chương Mỹ vẫn nỗ lực hết mình để đem đến cho các con nơi đây niềm vui trọn vẹn.
Được tới trường cùng với các bạn cả nước.
Đối với công tác chuẩn bị cho năm học mới của phòng giáo dục.
Để chuẩn bị cho cái năm học 2018-19 thì Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Chương Mỹ cũng đã tham mưu cho.
Với các cấp lãnh đạo là đầu tư xây mới, nâng cấp, sửa chữa cho 13 trường học trên địa bàn huyện.
Trong đó có một trường mầm non, 6 trường tiểu học và 5 trường trung học cơ sở.
Với tổng kinh phí đầu tư là khoảng 270 tỷ.
Được sự quan tâm của Hội đồng nhân của huyện ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân huyện đã thành lập 20 đoàn để chuẩn bị đi thăm, dự.
Chỉ đạo và tặng quà cho 20 đơn vị mà trường các đoàn đến dự, đồng thời là khoảng 60 các nhà trường đến thăm và tặng quà.
Thì trong cái đợt năm học mới này thì có khoảng 80 nhà trường được các cấp lãnh đạo về dự chỉ đạo thăm và tặng quà.
Tôi xem xét sắp xếp cái phân loại cái nào hỏng mà có thể sửa chữa lại được thì chúng tôi sửa chữa.
Cái nào mà chưa sửa chữa được thì buộc phải một là thay thế trong cái điều kiện nhà trường cho phép.
Nếu mà không được thì phải đề nghị cấp trên xem xét và hỗ trợ thôi.
Đấy, thì đến bây giờ về cơ bản là chúng tôi cũng bước vào được 2 tuần học rồi, đấy, chuẩn bị bước sang tuần thứ ba.
Và mọi cái điều kiện dạy học thì tạm tạm ổn rồi để chúng tôi kịp với cái biên chế chương trình của năm học mà sở cũng như phòng quy định.
Đối với học sinh trong nhà trường thì nhà trường cũng đã được sự quan tâm đóng góp của các nhà hảo tâm.
Các tổ chức trong toàn đất nước và đặc biệt là thành phố Hà Nội đã hỗ trợ rất nhiều.
Các cháu đã được nhận đầy đủ quần áo, sách vở, rồi các cái trang thiết bị để phục vụ học tập.
Đến nay thì 100% các cháu đã có đầy đủ sách giáo khoa, rồi vở viết, rồi dụng cụ học tập.
Đặc biệt là mỗi cháu được tặng một chiếc cặp sách. Thế và các cháu đã rất là vui vẻ, hào hứng.
Đã có 20 cháu được nhận học bổng của quỹ bảo trợ trẻ em và nhiều phần quà nữa.
Vẫn đang tiếp tục là nhà trường cũng đã trao đến tay cho các cháu.
Chỉ ít ngày nữa thôi, những lớp học này sẽ lấp đầy những cô bé, cậu bé đáng yêu như hoa.
Và tiếng thầy cô giảng bài, tiếng ríu rít trò chuyện của những mầm non tương lai của đất nước.
Sẽ vang lên khắp các ngôi trường tại Chương Mỹ.
Và chắc chắn hành trình gieo chữ sẽ không thể gián đoạn nơi vùng rốn lũ này.
Giúp các lực lượng chức năng cũng như người dân dễ dàng nhận biết được phương tiện kinh doanh vận tải.
Đặc biệt là xe dưới 9 chỗ, tránh gây thất thu thuế cho nhà nước, tạo điều kiện xây dựng môi trường kinh doanh minh bạch.
Mới đây, Hiệp hội Taxi Hà Nội, Đà Nẵng, Thành phố Hồ Chí Minh có kiến nghị gửi Phó Thủ.
Tướng Trương Hòa Bình về việc bổ sung quy định về màu biển kiểm soát dành cho xe kinh doanh vận tải dưới 9 chỗ ngồi.
Và góp ý về việc sửa đổi bổ sung Nghị định 86/2014 về kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải bằng xe ô tô.
Trong văn bản, Hiệp hội Taxi Ba Miền kiến nghị bổ sung quy định về biển màu, biển kiểm soát dành cho xe kinh doanh vận tải theo hướng.
Tất cả các xe kinh doanh vận tải hành khách dưới 9 chỗ ngồi sẽ được cấp biển kiểm soát màu vàng.
Như vậy sẽ thuận tiện hơn trong việc quản lý và điều hành giao thông, phù hợp với thông lệ quản lý của một số nước trên thế giới.
Quy định cũng nhằm phân biệt xe dưới 9 chỗ có kinh doanh hoặc không kinh doanh vận tải hành khách.
Ông Nguyễn Công Hùng, Chủ tịch Hiệp hội Taxi Hà Nội cho rằng.
Việc đổi màu biển số xe sẽ thuận tiện hơn trong việc quản lý và điều hành giao thông.
Phù hợp với thông lệ quản lý của một số nước trên thế giới.
Nếu nói về tình trạng phát triển vận tải ồ ạt.
Trong cái thời gian vừa qua thì có hai cái loại hình nó phát triển rất là gọi là nở rộ.
Nếu chính xác ra thì nó là có ba loại hình.
Kể từ khi mà đưa cái ứng dụng khoa học công nghệ vào.
Để vào trong cái công việc mà hỗ trợ cho công tác quản lý vận tải.
Và triển khai các cái ứng dụng phần mềm đặt xe qua mạng, đặt xe.
Người ta gọi là phần mềm đặt xe qua mạng.
Nó sẽ nảy sinh, nó phát triển ra những cái bất cập.
Ví dụ tôi nói như tại Hà Nội.
Tầm nhìn 2025, tất cả các loại phương tiện kinh doanh.
Đấy, gồm cả xe taxi mới lên tới 30.000 phương tiện. 30.000 phương tiện.
Nhưng cho tới thời điểm này.
Riêng cái lượng xe Grab tại Hà Nội đã là khoảng 40.000 phương tiện rồi.
Cộng với 19.200 cái xe nữa.
Nó vào khoảng như vậy là hơn 50 ngàn.
Hơn 50.000 phương tiện.
Tức là nó phá vỡ quy hoạch của thủ đô.
Ngoài ra, trong dự thảo Nghị định 86.
Có 3 loại hình vận tải hành khách dưới 9.
Chỗ là xe taxi điện tử, xe hợp đồng điện tử và xe du lịch điện tử.
Hiệp hội Vận tải Taxi Hà Nội, Đà Nẵng và Thành phố Hồ Chí Minh kiến nghị.
Cần quy định tất cả các loại xe kinh doanh vận tải hành khách dưới 9 chỗ.
Có phương pháp tính tiền giống nhau.
Bằng đồng hồ taximet hoặc phần mềm dựa theo km và thời gian kinh doanh.
Chúng tôi đề nghị là bình đẳng.
Tất cả những xe 8 chỗ trở xuống là có phương thức phục vụ như nhau.
Tức là đón khách theo đồng hồ tính tiền, tính tiền bằng đồng hồ, tính tiền bằng phần mềm.
Thì là hoạt động xe taxi, đưa xuống hoạt động là taxi.
Thứ nhất, 8 chỗ trở xuống là xe taxi. Đấy.
Và có xe 8 chỗ trở xuống có các phương thức tính tiền giống như nhau.
Như Grab và taxi bây giờ là xe taxi.
Bởi vì họ cũng đều đo quãng đường như nhau.
Một bên là đo tính theo km lăn bánh trên đồng hồ tính tiền, đó là taxi chính thống.
Grab thì tính tiền trên phần mềm, đo trên bản đồ Google Maps.
Tức là quãng đường đo trên Google Maps.
Đề nghị xe kinh doanh có một cái biển số có màu riêng để dễ quản lý.
Thì đấy là những cái mà chúng tôi tha thiết đề nghị.
Mục đích cuối cùng là để gì?
Đảm bảo cho cái an sinh xã hội, đảm bảo cho an toàn giao thông.
Và cạnh tranh lành mạnh, minh bạch, công bằng.
Cùng có nghĩa vụ đóng góp vào ngân sách của nhà nước.
Theo thống kê, trong 6 tháng đầu năm 2015.
Thanh tra Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã xử lý hơn 1.000 trường hợp taxi vi phạm.
Xử phạt số tiền gần 2 tỷ đồng.
Riêng đối với loại hình taxi công nghệ, tỷ lệ vi phạm ít hơn.
Và chủ yếu mắc các lỗi dừng đỗ sai quy định.
Không chấp hành gắn phù hiệu, biển hiệu theo quy định.
Đi vào tuyến đường cấm khiến cho lực lượng thanh tra giao thông.
Gặp không ít khó khăn trong công tác xử lý vi phạm.
Thực tế trong quá trình kiểm tra xử lý.
thì ngay cả bệnh viện
Bên thanh tra chúng tôi nói riêng.
Và các lực lượng chức năng khác nói chung.
Thì có một cái vướng về cái việc khi phát hiện về cái xử lý đối với các xe.
Ví dụ như xe Grab.
Bởi vì theo quy định hiện nay thì các cái điều kiện hoạt động Grab.
Thì đã được hoạt động theo quyết định 24.
Tuy nhiên, trong quá trình triển khai thực hiện thì có một số cái tồn tại.
Ví dụ như cái logo của các cái đơn vị kinh doanh vận tải.
Gắn ở cạnh sườn xe thì rất nhỏ.
Với diện tích rất nhỏ.
Và cũng chưa có quy định cái diện tích cụ thể là bao nhiêu.
Cho nên cái việc đấy để trong cái nghiệp vụ của chúng tôi.
Chỉ chúng tôi qua quá trình tuần tra kiểm tra.
Nhìn phát hiện thì cũng.
Cái đấy là một trong những điều cũng hạn chế trong quá trình phát hiện các cái xe vi phạm.
Đặc biệt đi vào các khung giờ cấm và các tuyến đường cấm.
Trong thời gian tới thì chúng tôi cũng đã có các cái kế hoạch và phiếu giao nhiệm vụ cho các đơn vị.
Đặc biệt là các đội đơn vị chuyên ngành.
Tăng cường công tác xử lý các vi phạm.
Về việc taxi dừng đỗ sai quy định.
Dừng đón trả khách sai quy định.
Đặc biệt tại các khu cổng bệnh viện.
Các trung tâm thương mại.
Và các khu vực nhà ga.
Cách đây không lâu, Hiệp hội Taxi ba miền Hà Nội, Đà Nẵng và Thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng đã gửi một loạt kiến nghị lên bốn bộ là Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Y tế.
Bộ Khoa học và Công nghệ và Bộ Thông tin và Truyền thông.
Kiến nghị thay đổi một số quy định liên quan đến điều kiện kinh doanh xe taxi.
Tháo gỡ những rào cản bằng nghị định mới.
Thay thế Nghị định 86 đang được Bộ Giao thông Vận tải nghiên cứu xây dựng.
Để tạo điều kiện công bằng giữa điều kiện kinh doanh taxi công nghệ và taxi truyền thống.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thủ đô ngày mới tuần này của chúng tôi.